Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam vừa nỗ lực hỗ trợ cho tàu QB 98532 TS.
Cùng với 7 thuyền viên bị hỏng máy chính, trôi giạt 3 ngày trên vùng biển Quảng Trị.
Tàu bị trôi giạt tại khu vực không có phương tiện đến hỗ trợ, mọi nỗ lực sửa chữa máy chính đều không thành công.
Lương thực, nước ngọt của tàu đã cạn kiệt, thời tiết khu vực lúc này chuyển biến xấu.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, đẩy tàu trôi giạt nhanh.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn hàng hải.
Trước tình hình trên, thực hiện chỉ đạo quyết liệt của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Rạng sáng nay, các nhân viên cứu nạn đã tiếp cận tàu để thực hiện các biện pháp hỗ trợ.
Chiều cùng ngày, 7 thuyền viên gặp nạn đã về đến Đà Nẵng an toàn, trong tình trạng sức khỏe ổn định.